Khi dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khó lường, thì tuyến y tế cơ sở càng phát huy vai trò của mình trong việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Khi nhận thông tin trên địa bàn phường có số ca F1, F2, chị Loan, điều dưỡng trạm y tế phường Cầu Diễn, đã phối hợp với tổ y tế cộng đồng khu vực đến điều tra dịch tễ các trường hợp liên quan đến ca bệnh trên địa bàn. Nhà ông bà ấy là trường hợp F2 à? F2 liên quan đến cái TNT thì hay gì ạ? Không, cái
Với chị, ngay từ khi có dịch thì đây là công việc thường xuyên của chị và các đồng nghiệp tại trạm y tế phường.
Bác ơi, cháu cũng nhận được thông tin là bác đang có tiếp xúc với trường hợp F1. Thì bác có thể cho cháu hỏi rằng là trường hợp F1 đấy là ai và có quan hệ như thế nào với bác? Và bác gặp trường hợp F1 ở trong hoàn cảnh và thời gian nào ạ? Xin báo cáo với đồng chí là F1 chính là con trai, thì như vậy con trai tôi về ăn cơm tại gia đình này.
Thì hiện tại bây giờ thì hai bác sẽ là trường hợp F2.
Thì theo như quy định thì các trường hợp mà liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh mà mình thuộc là diện F2 thì mình sẽ phải cách ly y tế bắt buộc tại nhà.
Chúng tôi ở dưới này thì cái lượng mà phải đi điều tra xác minh rà soát nó rất lớn.
Có thể trong một ngày chúng tôi phải đi đến.
Đến 40 hộ gia đình gần như không có thời gian để nghỉ trưa, ngay cả giờ nghỉ trưa.
Bởi vì sao, khi mà thông báo có một cái trường hợp như thế, bất kỳ lúc nào chúng tôi cũng đi.
Cái nhiệm vụ của cơ sở y tế là rất quan trọng.
Đấy là thành trì cuối cùng rồi.
Nếu như cái thành trì phá vỡ thì mọi thứ sẽ phá vỡ hết.
Cho nên y tế rất quan trọng.
Cho nên ấy, các đồng chí hết sức vất vả.
Chúng ta có tiến hành dập dịch được thành công hay không?
Một phần rất lớn đấy chỉ là đóng góp của trạm y tế.
Nước ta đã và đang trải qua 4 đợt dịch COVID-19.
Để phòng dịch hiệu quả, nhiều địa phương đã kích hoạt các loại hình truyền thông trong cộng đồng.
Nhằm theo dõi, giám sát, rà soát chặt chẽ các yếu tố dịch tễ.
Để linh hoạt các biện pháp truyền thông phòng chống dịch COVID-19. Rồi, thưa quý vị,
Đến nay, nhiều người đã thấy rõ về tầm quan trọng của y tế cơ sở trong công tác phòng chống dịch.
Trước đây thì cũng có những cái khía cạnh nhìn nhận y tế cơ sở.
Chưa được toàn diện lắm.
Đánh giá chưa hết vai trò.
Nhưng tình hình dịch bệnh hiện nay đã chứng minh rõ ràng.
Nếu không có y tế cơ sở thì chắc chắn công tác phòng chống dịch bệnh của chúng ta.
Của đất nước chúng ta không được như ngày nay.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Y tế cơ sở đã và đang chứng minh.
Họ là cánh tay nối dài, tích cực hỗ trợ chính quyền.
Các ngành chức năng tuyên truyền, giám sát, không để dịch bệnh xâm nhập địa bàn.
Dù nhân lực mỏng và phải đảm đương khối lượng công việc cao gấp đôi.
Thậm chí gấp nhiều so với những ngày thường.
Cán bộ y tế cơ sở hay tổ covid cộng đồng đã không quản ngại khó khăn.
Vất vả để tuyên truyền đến người dân về ý thức phòng chống dịch.
Không được chủ quan, lơ là trước sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Điều này góp phần rất lớn cho sự thành công của công tác chống dịch trên địa bàn. Đây có sổ khai báo y tế đây. À, đây, cái này.

Khi anh quản lý cái tuyến y tế cơ sở mà quản lý là rất là rộng.
Mà cái số lượng nhân viên, số lượng cán bộ y tế thì rất là mỏng.
Cho nên là cái việc mà quản lý là rất cần những cánh tay nối dài của những người.
Mà làm trong cái đội xung kích phòng chống dịch của các tòa nhà, các tổ dân phố.
Thì phối kết hợp với nhau thì hoạt động nó mạnh hơn.
Nếu như mình làm ở đây mà mình không trấn an được dân thì thực ra là cái mà dịch liên quan đến đường hô hấp.
Mà không trấn an thì tâm lý ai cũng sợ.
Thì rất may là cũng phường này thì cơ bản thì các bác cũng hiểu dần, hiểu biết được là xác định rõ.
Chứ còn thời gian đầu nó cũng một số tổ là cũng có vấn đề là đôi khi họ cứ nghe thế thôi, họ sợ mà.
Thì đôi khi mình là người mà mình làm công tác đấy mà mình sợ thì.
Đương nhiên người dân họ cũng sợ là đúng thôi.
Thế thì do đó đến thời điểm này thì 2021 thì về cơ bản là các tổ cũng, các bác cộng đồng cũng biết được vấn đề đấy.
Việc thành lập tổ covid cộng đồng ở các khu dân cư cũng là cách để những cán bộ y tế phường nắm bắt.
Và triển khai công việc một cách nhanh nhất đến từng hộ dân.
Theo các chuyên gia y tế, một trong những yếu tố quyết định thành công trong việc khống chế dịch bệnh COVID-19.
Đó chính là nâng cao ý thức người dân từ cơ sở.
Trong đó, tổ covid mười chín cộng đồng là một mắt.
Xích quan trọng, là cánh tay nối dài, hỗ trợ đắc lực cùng các lực lượng khác trong công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian vừa qua thì tất cả những cái trường hợp có liên quan trên địa bàn đã được hệ thống y tế cơ sở thực hiện rất là tốt.
Cụ thể là các cái trường hợp F0 sau khi được CDC thông báo.
Thì ngay lập tức rất nhanh là chúng tôi đã kết nối hệ thống Zalo cho toàn bộ hệ thống y tế cơ sở.
Là hệ thống y tế cơ sở không cần phải gọi điện, không cần phải thông tin.
Là trên hệ thống mạng Zalo là biết tại địa chỉ của mình có những cái trường hợp nghi ngờ.
Và phải thực hiện triển khai cái phương án rà soát ngay tất cả các trường hợp đó.
Từ việc triển khai các tổ covid cộng đồng đã cho thấy tính hiệu quả của mô hình.
Đây chính là lá chắn thép từ cơ sở, giúp siết chặt các hoạt động kiểm soát dịch từ bên ngoài vào.
Và phát hiện ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Bằng những đóng góp tích cực trên, có thể thấy rằng tổ Covid cộng đồng là một mắt xích quan trọng.
Là cánh tay nối dài hỗ trợ cùng các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch covid mười.